Của chúng tôi. Trước đây chúng chưa bao giờ làm như vậy, nhưng giờ những con chim nhỏ không sợ hãi nữa vì quanh đây có ít người hơn.
Thật tuyệt vì chúng xuất hiện rất đông và chúng ta lại có thể nghe thấy tiếng hót của những chú chim nhỏ.
Tiếng hót của những chú chim không chỉ khiến các tu sĩ thích thú mà còn khiến cả những người dân thành thị Paris cảm nhận được niềm hạnh phúc nhỏ nhoi giữa mùa dịch bệnh.
Đại dịch COVID-19 khiến con người ở trong nhà nhiều hơn do các lệnh cách ly xã hội.
Tiếng ồn ở thành phố giảm chỉ còn từ 6 đến 9 decibel và người dân lại có thể nghe được cả tiếng chim hót.
Nhà cầm điểu học John Fitzpatrick cũng đã đưa ra nhận định thú vị về mối liên hệ giữa vấn đề giãn cách xã hội và tần suất xuất hiện của các loài chim trong các thành phố.
Cũng giống như người dân Paris, có lẽ từ rất lâu rồi người dân Venice, Ý mới lại được chứng kiến những cảnh tượng đời thường đẹp đến vậy.
Cá bơi trong làn nước trong vắt của các kênh đào vốn nhiều năm qua luôn tấp nập tàu thuyền chở du khách.
Cá heo xuất hiện ở cảng Cagliari sau 60 năm, thảnh thơi bơi lội giữa thành phố.
Do giao thông trên kênh giảm đáng kể, nước trở nên trong hơn.
Trong thời điểm có khách du lịch, việc giao thông đường thủy ở khu vực này sẽ khuấy động nước, khiến bùn đất nổi lên.
Những hình ảnh bình yên như vậy được ghi lại ở nhiều nơi trên thế giới trong những ngày qua.
Ở Mumbai, Ấn Độ, chỉ sau một tuần cách ly, toàn bộ thành phố đã được sơn hồng bởi hàng trăm đàn hồng hạc.
Trẻ con thích thú.
Người lớn ngạc nhiên, phấn khởi.
Ai cũng nhận ra rằng dường như giữa cơn bão Covid-19 vẫn có những điều tích cực đang trở lại.
Sự trở lại của động vật tại những thành phố đông đúc không phải là minh chứng duy nhất.
Hàng loạt các thành phố ô nhiễm bỗng chốc như được dọn sạch bụi bẩn.
Không khí trở nên quang đãng, trong lành hơn.
Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc thoát khỏi danh sách các thành phố ô nhiễm nhất trên thế giới.
Sau 20 năm nỗ lực chiến đấu với tình trạng này sau khi dịch bệnh bùng phát.
Mức độ ô nhiễm không khí ở Bắc Kinh và các vùng lân cận trong tháng 2 đã giảm 40% so với trước đây.
Tuy nhiên, mức độ này khó có thể duy trì khi các nhà máy đang phải tạm dừng đóng cửa do dịch hoạt động trở lại.
Các biện pháp giảm sự lây lan của COVID-19 như phong tỏa, cách ly, tạm ngừng hoạt động kinh doanh sản xuất.
Đã khiến trái đất như yên lặng hơn.
Các nhà khoa học tại Đài quan sát Hoàng gia Bỉ cho biết, kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Từ cuối tháng 12 năm 2019 đến nay, các rung động địa chất đã giảm tới 1/3.
Tuy nhiên, ở một góc nhìn khác, trong khi các nhà khoa học của dự án carbon toàn cầu cho rằng.
Lượng khí thải carbon trong năm nay có thể giảm mạnh nhất từ chiến tranh thế giới thứ hai.
Nhiều cảnh báo vẫn được đưa ra rằng đại dịch COVID-19 có thể gia tăng tác động tiêu cực tới môi trường và khí hậu.
Thông qua dấu chân carbon của con người nếu tiếp tục kéo dài và không có biện pháp cải thiện.
Dấu chân carbon là lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính do một người tạo ra, có thể là trực tiếp hoặc gián tiếp.
Nói cách khác, dấu chân carbon chính là tác động mà mỗi người có thể gây ra.
Đối với môi trường.
Giữa mùa dịch bệnh, con người vẫn đang thải ra nhiều rác thải nhựa.
Nhất là những hộp đựng, túi ni lông hay bát thìa dùng một lần.
Khi con người dành nhiều thời gian ở nhà thì họ sẽ phải bật hệ thống sưởi hay điều hòa mát.
Và các thiết bị điện tử trong thời gian dài hơn.
Việc sử dụng TV, tủ lạnh, điều hòa, máy móc với tần suất nhiều hơn khi các cá nhân sinh hoạt độc lập.
Trong nhà riêng cũng ít nhiều làm gia tăng dấu chân carbon, gây ảnh hưởng lâu dài tới môi trường.
Và biến đổi khí hậu.
Tôi sẽ không bị sốc khi lượng khí thải CO2 giảm ở mức 5% hoặc hơn thế trong năm nay.
Tuy nhiên, nếu không có sự thay đổi về cơ cấu, sự suy giảm lượng khí thải CO2 sẽ không được duy trì lâu dài.
Và sẽ không thể làm giảm lượng khí này vốn tích tụ trong bầu khí quyển trong nhiều thập kỷ qua.
Rồi dịch bệnh sẽ qua đi và con người sẽ phải trở lại với đời sống.
Nhưng chúng ta phải lựa chọn cách thức ứng xử với thiên nhiên hoàn toàn mới.

Là một phép thử để chúng ta sống chậm lại, nghĩ khác đi và yêu thương mẹ thiên nhiên nhiều hơn.
Nhiều người cho rằng đại dịch COVID-19 ở một góc độ nào đó có thể được ví như là một cú sốc tự vệ.
Để lấy lại cân bằng của tự nhiên, đồng thời là cảnh báo với những tác động tiêu cực do hoạt động khai thác của con người gây ra.
Thưa quý vị, các nhà khoa học tính toán rằng trong gần 5 thập kỷ qua,
Con người hiện đang sử dụng tài nguyên thiên nhiên nhanh gấp 1,75 lần so với tốc độ phục hồi của hệ sinh thái.
Và con số này đang ngày càng gia tăng.
Có nghĩa là con người sẽ cần tới nhiều trái đất hơn thì mới đủ cho nhu cầu khai thác của chính mình.
Rõ ràng song song với mục tiêu đẩy lùi dịch bệnh thì việc bảo tồn đa dạng sinh học đang ngày càng trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng những khu vực có tỷ lệ đa dạng sinh học cao hơn thì sức khỏe của con người được cải thiện hơn.
Và hệ sinh thái động thực vật sẽ khiến cho dịch bệnh ít hơn.
Khi con người có nhiều hành động xâm lấn vào thế giới tự nhiên như phá rừng, đô thị hóa, hệ sinh thái suy giảm.
Các loài động vật sống trong các khu vực gần nhau hơn, gần với nơi sinh sống con người hơn, tạo điều kiện lý tưởng cho sự lây lan của dịch bệnh.
Ngược lại, nếu giữ nguyên đa dạng sinh học, nó cung cấp các công cụ tuyệt vời để chống lại đại dịch, ví dụ như cung cấp nguồn dược liệu từ thiên nhiên.
Virus SARS-CoV-2 được cho xuất phát từ tự nhiên đã cho thấy sức khỏe của con người chịu tác động trực tiếp của mối quan hệ giữa con người với thế giới tự nhiên.
Nói cách khác, sức khỏe của con người và của cả hệ sinh thái có sự kết nối ngày càng rõ rệt.
Khi con người xâm lấn tự nhiên và làm suy kiệt môi trường sống quan trọng, những rủi ro liên quan tới bệnh tật cũng ngày càng tăng.
Con người đã giết hại nhiều thú ăn thịt bậc cao như săn bắn tê giác, voi, hổ. Hệ sinh thái bị mất cân bằng, chỉ còn lại những loài vật bậc trung như khỉ, dơi, chuột.
Và từ đó những loài động vật này xâm nhập đời sống của con người, mang theo virus đáng lẽ ra chỉ phát triển ở môi trường hoang dã.
Chúng ta xâm chiếm rừng nhiệt đới và các môi trường hoang dã khác.
Chúng ta chặt cây, săn bắt động vật, đưa chúng ra chợ bán.
Chúng ta làm gián đoạn hệ sinh thái, khiến virus chạy khỏi vật chủ tự nhiên của nó.
Virus cần vật chủ trung gian mới, thường chúng ta sẽ là nạn nhân.
Băng tan, nhiệt độ trái đất sẽ tăng, virus có thể đạt đỉnh dịch, nhưng biến đổi khí hậu thì không.
Không có miễn dịch cộng đồng trước biến đổi khí hậu sẽ chỉ có sự hủy hoại đối với cộng đồng.
Chúng ta cần phải giảm lượng khí thải CO2, giữ cho nhiệt độ toàn cầu không tăng quá 2 độ C.
Virus corona là lời cảnh báo để chúng ta rút ra được bài học ứng phó tập thể.
Các giải pháp dựa vào tự nhiên có thể góp phần giải quyết các thách thức xã hội.
Cho dù đó là an ninh lương thực, biến đổi khí hậu, an ninh nguồn nước, sức khỏe con người.
Rủi ro thiên tai, dịch bệnh hay phát triển kinh tế.
Các giải pháp dựa vào thiên nhiên và bảo tồn đa dạng sinh học là chìa khóa để giảm nhẹ biến đổi khí hậu.
Tăng khả năng phục hồi và thích ứng ở một số khu vực quan trọng.
Bao gồm bảo tồn và phục hồi rừng và các hệ sinh thái trên cạn.
Bảo tồn và phục hồi tài nguyên nước ngọt cũng như hệ sinh thái biển và đại dương.
Hệ thống nông nghiệp và thực phẩm bền vững.
Vậy đó, thưa quý vị, Covid-19 một lần nữa nhắc nhở chúng ta cần thay đổi tư duy về lợi ích.
Hạnh phúc, mối quan hệ giữa cá nhân và cộng đồng.
Và cả những nguy cơ đe dọa cuộc sống của cá nhân để cùng nhau xây dựng nên một xã hội tốt đẹp hơn.
Ở đó môi trường sống của con người sẽ được cải thiện.
Trên thế giới vẫn còn không ít những khu chợ buôn bán động vật hoang dã.
Nơi tiềm ẩn những nguy cơ cho những đại dịch chết người.
Và cũng là dấu chấm hết cho hàng ngàn động vật trong danh sách đỏ.
Vẫn còn đó hàng ngàn những nhà máy đêm ngày xả thải ô nhiễm ra môi trường.
Gây ô nhiễm không khí, đất và nước.
Vẫn còn đó những cánh rừng, lá phổi xanh vẫn đang bị chính con người tàn phá không thương tiếc.
Và không hay, chính thế hệ con cháu sẽ phải gánh nhận những hậu quả nặng nề này.
Việt Nam là nước được xác định có độ đa dạng sinh học cao về hệ sinh thái và các loài sinh vật.
Tuy nhiên chưa bao.
Giờ sự đa dạng sinh học ở nước ta lại đang phải đối diện với nhiều thách thức như lúc này.
Và thật buồn là phần lớn trong số đó bắt nguồn từ chính ý thức của người dân.
Như câu chuyện về giống cây gỗ Pơ mu đang có nguy cơ bị tuyệt chủng sau đây sẽ là một ví dụ.
Trên hành trình tìm đến khu vực 19 cây pơ mu mới bị lâm tặc đốn hạ.
Dọc con đường mòn do lâm tặc khai lối là những cây pơ mu đã bị khai thác.
Nằm rải rác từ nhiều năm trước.
Điều này cho thấy chỉ cần phát hiện ở đâu có pơ mu thì sẽ có đường mòn để khai thác và vận chuyển gỗ.
Chỉ tính riêng từ năm 2018 đến nay, đã xảy ra 5 vụ khai thác gỗ pơ mu tại tiểu khu 12.
Khiến 114 cây pơ mu bị cưa hạ.
Tuy nhiên, tất cả các vụ việc đều buông trôi do không tìm được thủ phạm.
Và năm 2019 thì có xảy ra là 3 vụ.
Một vụ là 24 cây, một vụ 14 cây và một vụ 9 cây.
Thì tất cả chúng tôi đều cũng như các cơ quan chức năng đã khám nghiệm hiện trường.
Thiết lập hồ sơ rồi khởi tố vụ án.
Tuy nhiên cho đến bây giờ thì cũng chưa điều tra ra đối tượng.
Hầu hết các vụ mà khởi tố thì đều không có cái bị can.
Bắt được gỗ và khởi tố đó nhưng mà người vi phạm thì không bắt được.
Đây là rất là khó khăn.
Tiểu khu 1219 là khu vực phân bố nhiều quần thể cây pơ mu.
Bên cạnh những cây pơ mu đã bị cưa hạ, cắt khúc, xẻ thành phách.
Là những cây pơ mu đã bị lâm tặc cưa một phần vào gốc cây khoảng từ 5 đến 10 cm.
Một số cây còn bị đốt tại các vị trí cưa.
theo lực lượng quản lý bảo vệ rừng của tiểu khu một nghìn hai trăm mười chín
1219, thì đây là cách mà lâm tặc kiểm tra xem cây pơ mu có bị rỗng ruột bên trong hay không.
Đồng thời là cách để nhóm lâm tặc đánh dấu quyền sở hữu.
Điều này cho thấy các nhóm lâm tặc phân chia địa bàn và có luật lệ riêng để phá rừng.
Việc phá rừng đã có lịch sử lâu dài và vẫn đang tiếp tục.
Đối với công an thì chúng tôi đã giao cho công an là tổ chức các cái chủ công.
Tiếp tục đề xuất tham mưu cho Ủy ban nhân huyện thành lập cái tổ liên ngành.
Trong đó sẽ xây dựng các.
Trạm chốt.
Trạm chốt bên ngoài mà bắt được gỗ thì trạm bên trong phải xử lý.
Mặc dù chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đã tăng cường các biện pháp quản lý bảo vệ rừng pơ mu.
Nhưng những năm qua, rừng vẫn bị chảy máu, những cây pơ mu vẫn bị xẻ thịt để mang ra khỏi rừng.
Bao lâu nữa thì loài pơ mu sẽ tuyệt chủng?
Câu hỏi này chỉ có thể trả lời bằng sự quyết liệt của chính quyền địa phương.
Những cánh rừng và nhiều loại sinh vật đang kêu cứu.
Nhưng việc hành động để ngăn chặn sự mất cân bằng sinh thái không chỉ vì thế giới tự nhiên.
Mà còn vì chính lợi ích sống của con người.
Và đó là lý do tại sao chủ đề của Ngày Môi trường Thế giới năm nay được lựa chọn là vì một hành tinh xanh và đa dạng sinh học.
Và ở Việt Nam, nhiều hoạt động cũng đang diễn ra để hưởng ứng chủ đề này ở khắp mọi nơi.
Bây giờ chúng tôi muốn được mời quý vị và các bạn cùng đến với một tấm gương điển hình như thế.
Đó là chị Lê Thị Trang, người vừa được Quỹ đối tác hệ sinh thái trọng điểm vinh danh là một trong 10 anh hùng điểm nóng đa dạng sinh học trên toàn thế giới.
Chị Lê Thị Trang, Phó Giám đốc Trung tâm Green Việt, là một trong 9 chuyên gia bảo tồn trên thế giới.
Được vinh danh là anh hùng điểm nóng đa dạng sinh học nhờ những nỗ lực trong công tác bảo vệ đa dạng tại các điểm nóng tại Việt Nam.
Đây là giải thưởng uy tín do Quỹ đối tác hệ sinh thái trọng điểm CEPF.
Công bố nhân ngày Quốc tế đa dạng sinh học 2020 và kỷ niệm 20 năm thành lập.
Chuyên gia Lê Thị Trang đã góp phần đem lại thành công cho một trong những câu chuyện đáng khích lệ về bảo tồn tại Việt Nam.
Đó là chiến dịch bảo vệ bán đảo Sơn Trà, trong đó có loài voọc chà vá chân nâu trước sức ép của phát triển du lịch.
Chiến dịch này đã cứu được phần lớn loài vọc chân nâu đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng.
Đồng thời kêu gọi mọi người cùng chung tay bảo tồn thiên nhiên.
Động vật hoang dã quý hiếm. Anh chị mà bây giờ quan tâm đến voọc chà vá chân nâu đều gọi đó là bạn.
Thì cũng giống như là chúng ta đang có một quần thể người ở phía thành phố Đà Nẵng.
Ở phía Sơn Trà cũng có một quần thể voọc.
Hay bọn em hay đùa với nhau đó là một nhóm dân tộc thiểu số đang sống ở rất gần Đà Nẵng.
Và thành phố Đà Nẵng là một thành phố đáng sống.
Thì vừa đáng sống cho người ở thành phố mà vừa đáng sống cho voọc.
Tại thời điểm đó nếu như mình đi nói với người dân là hãy bảo vệ Sơn Trà đi.
Thì chắc là mọi người cũng không biết là tại sao phải bảo vệ Sơn Trà.
Nhưng nếu có một quần thể voọc đủ đẹp và có giá trị với mọi người.
Thì sẽ thông qua hình ảnh đó thì sẽ có được cái sự bảo vệ của người dân.
Trong vai trò hiện tại của mình với Green Việt.
Chuyên gia Lê Thị Trang giám sát các sáng kiến liên quan đến giáo dục.
Quan hệ công chúng và phát triển.
Và để khép lại chương trình ngày hôm nay.
Xin mượn lời Chủ tịch EC Ursula von der Leyen.
Đối với biến đổi khí hậu, sẽ không bao giờ có vaccine cho căn bệnh này.
Chính vì vậy, các quốc gia đều cần phải đầu.
Tư cho tương lai xanh của chính mình.
Dịch bệnh là hiểm họa, là đau thương.
Nhưng chính dịch bệnh cũng là bài học.
Là thông điệp gửi tới loài người về tương lai của môi trường sống.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.